Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố nhóm 6 bị can.
Để điều tra về tội gây dối trật tự công cộng tại một quán ăn trên địa bàn.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút ngày 6 tháng 4, tại quán Tám Lúa, do có mâu thuẫn từ trước.
Bà Nguyễn Thị Út Liên đã có hành vi dùng tay đánh nhân viên của quán.
Lúc này những người đi cùng nhóm bắt đầu lao vào đánh đấm nhóm nhân viên phục vụ quán.
Sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an đã xuống hiện trường xác minh làm việc.
Với đối tượng liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi tụ tập đánh nhau gây mất an ninh trật tự công cộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Trọng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Gây dối trật tự công cộng, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Út Liên, Nguyễn Vũ Linh.
Giàng Ngọc Tuệ, Nguyễn Thị Bảo Yến, Trương Văn Cường, Lê Quốc Bảo để tiếp tục điều tra xử lý.

chín tỷ đồng, tạm giữ 24 xe ô tô, hơn 710 xe mô tô, tước 420 giấy phép lái xe các loại. Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của cục đã kiểm tra xử lý hơn 100 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Xử phạt gần 480 triệu đồng. Trên các tuyến cao tốc có lúc lực lượng phương tiện đông phải di chuyển chậm.
Nhưng không xảy ra ủn tắc.